Ngày hôm nay tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Hội đàm với đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Vương Chấn Giang đánh giá cao chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Trung Quốc và Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn đại biểu Bộ Công an thăm và làm việc tại Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Nhấn mạnh đây là cuộc gặp đầu tiên của lãnh đạo hai bộ nhằm thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới.
Thay mặt đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Đã dành thời gian tiếp đoàn và dành cho đoàn sự đón tiếp chú đáo trọng thị.
Thời gian qua, mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhưng trên cơ sở nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Đặc biệt là tinh thần tuyên bố chung giữa Việt Nam và Trung Quốc năm hai nghìn.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc theo phương châm 16 chữ và tinh thần 4 tốt đã đạt nhiều thành quả tích cực, thực chất.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc đã triển khai một số nội dung hợp tác trên lĩnh vực chia sẻ thông tin.
Tình hình về phạm nhân hai nước đang chấp hành án phạt tù ở mỗi nước, trao đổi đàm phán chuẩn bị ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tại hội đàm, lãnh đạo hai bộ đã thống nhất sớm thúc đẩy thực hiện một số nội dung như báo cáo cấp có thẩm quyền.
Cho phép hai bộ chính thức thiết lập quan hệ hợp tác để triển khai trên các lĩnh vực mà hai bộ có chung chức năng nhiệm vụ.
Thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Hai bộ sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để các chuyến thăm của lãnh đạo hai bộ, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc đến mỗi nước thành công tốt đẹp.
Hai bên nghiên cứu xây dựng, ký kết văn bản hợp tác, tạo khuôn khổ pháp lý để triển khai hợp tác trên các lĩnh vực chung.
Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm, hỗ trợ tối đa, đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Hai bên đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc.
Để thực hiện việc chuyển giao các phạm nhân có nguyện vọng về nước chấp hành án trên tinh thần nhân đạo.
Hai bên đẩy mạnh triển khai, hỗ trợ đào tạo, tập huấn cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam và xây dựng pháp luật hai nước.